Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản về việc điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, giá xăng dầu sẽ được điều chỉnh giảm nhẹ từ 15 giờ chiều ngày 29 tháng 2.
Để bảo đảm giá bán xăng dầu trong nước phản ánh xu hướng giá thành phẩm xăng dầu trên thế giới.
Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Để thực hiện điều chỉnh giá bán xăng dầu lần thứ hai trong tháng này.
Sau khi trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá bán xăng E5 RON 92 giảm 157 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 253 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 s giảm 390 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 278 đồng một lít.
Riêng dầu ma rút 180 cst 3.5 s tăng 102 đồng một kg.
Như vậy, sau khi điều chỉnh giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường không cao hơn mức giá.
Đồng một lít đối với xăng E5 RON 92, xăng RON 953, không cao hơn 19.127 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 s không cao hơn.

Dầu hỏa không cao hơn 13.676 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S không cao hơn 11.754 đồng một kg.